Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thời sự sáng của Truyền hình Nhân dân. Hôm nay thứ Tư ngày 6 tháng 9, chương trình sẽ có những nội dung chính sau đây. Đưa Trung tâm Nghiên cứu Công nghệ Hạt nhân.

Xác định được cơ bản số lượng và danh sách liệt sĩ của đơn vị quản lý, được 202.020 liệt sĩ, rà soát nhập vào cơ sở dữ liệu đạt trên 81%, làm cơ sở cho việc kết nối, xử lý thông tin phục vụ công tác tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ. Giai đoạn mùa khô 2017-2018, Quân khu 9 chỉ đạo các đội quy tập tiếp tục khảo sát, xác minh gần 400 thông tin về mộ liệt sĩ hiện có trên địa bàn quân khu và 10 tỉnh Campuchia do quân khu đảm nhiệm, xây dựng kế hoạch mỗi năm quy tập khoảng 200 hài cốt liệt sĩ trên đất bạn Campuchia.
Thưa quý vị và các bạn, lễ Vu Lan báo hiếu vào ngày rằm tháng 7 âm lịch là một trong những ngày lễ quan trọng nhất của đồng bào theo Phật giáo và cả nhiều người theo tín ngưỡng truyền thống.
Với ý nghĩa tốt đẹp là dịp để con cái tưởng nhớ thêm quý kính cha mẹ.
Trong dịp này, mọi người thường thực hiện nhiều việc làm thiện nguyện để báo hiếu, báo ơn sinh thành dưỡng dục.
Sau đây là ghi nhận về không khí lễ Vu Lan tại thành phố Hồ Chí Minh.
Từ trung tâm thành phố như chùa Xá Lợi đến trong ngõ hẻm như chùa Minh Đạo, từ sáng sớm đã đón hàng trăm Phật tử đến chùa trong niềm hoan hỉ.
Trước là lễ Phật cúng dường ngôi Tam Bảo, sau là cầu siêu, cầu an cho cha mẹ, cho ông bà, an lành sức khỏe cho người còn sống.
Siêu độ, siêu thoát cho người đã khuất.
Dù là bát nước nén hương, dòng còn lòng còn tưởng nhớ, còn hương tình người, đó là cái triết lý mà đạo Phật của dân tộc Việt Nam chúng ta luôn luôn thể hiện.
Nhân cái mùa Vu Lan báo hiếu thì Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng như chúng tôi luôn luôn ôm ấp bên lòng và cố gắng thực hiện một cách trọn vẹn để đền đáp bốn ân trong muôn một.
Trong ngày lễ Vu Lan, những người đến chùa, ai còn mẹ sẽ được cài một bông hồng đỏ lên.
Áo và ai không còn mẹ sẽ được đeo một bông hồng trắng.
Nghi lễ bông hồng cài áo không phải chỉ để phân biệt ai còn mẹ hay mất mẹ, mà qua việc cài hoa hồng lên áo để nhắc nhở mỗi người phải biết trân trọng những gì mình đang có, phải luôn yêu thương, hiếu kính, phụng dưỡng khi cha mẹ còn sống bên mình.
Thực ra mà nói cái công cha nghĩa mẹ nó rất là cao cả, mình không có thể đền đáp bằng lời cũng như là không biết bày tỏ bằng cái như thế nào.
Thông qua lễ Vu Lan mùa hiếu hạnh giúp mọi người tiếp cận được ý nghĩa giáo dục đầy nhân văn của văn hóa Phật giáo để không chỉ báo hiếu, báo ân cha mẹ bằng việc lên chùa cầu nguyện mà bằng những việc làm thiện nguyện, việc có ích cho đời, vì chúng sinh, vì cộng đồng.
Trong báo hiếu này mình có giúp cho những người nghèo, nhớ ơn những người chúng sinh nữa, cho nên giúp cho họ được cơm no áo ấm, cho quà người nghèo.
Cho nên có cái lễ là.
Lễ chẩn tế cho người âm mà để cho người sống.
Lễ Vu Lan với thông điệp tốt đẹp về báo ân, báo hiếu để giúp mỗi người cùng nhìn lại mình trong các mối quan hệ gia đình, xã hội, để luôn yêu thương, trân trọng những tình cảm quý giá đang có, để cùng san sẻ với những cảnh đời còn khó khăn trong xã hội, cùng chung tay xây dựng một xã hội tốt lành và tốt đời, đẹp đạo.
Ngày 5 tháng 9, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai ban hành văn bản số 380 gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Phú Yên về việc ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Theo đó, để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh.
Thành phố tổ chức trực ban nghiêm túc, theo dõi chặt chẽ diễn biến áp thấp nhiệt đới, thông báo cho các chủ và thuyền trưởng các phương tiện tàu thuyền biết để chủ động phòng tránh.
Có kế hoạch sản xuất phù hợp, bảo đảm an toàn về người và tài sản, sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn để ứng cứu khi có yêu cầu.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện nay một áp thấp nhiệt đới hoạt động trên vùng biển phía đông đông bắc đảo Luzon, Philippines.
Hồi 13 h ngày năm tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc, 124,2 độ Kinh Đông, sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 13 h ngày 6 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,2 độ vĩ Bắc, 119,9 độ kinh đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Mặc dù 8 tháng qua, hoạt động sản xuất và kinh doanh của Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam đã có một số bước đột phá.
Song, lượng than tồn kho cũng còn khá nhiều.
Những tháng còn lại của năm 2017, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản sẽ tìm các giải pháp thị trường để giảm tồn kho tối thiểu 500.000 tấn than các loại.
theo báo cáo tám tháng năm hai nghìn mười bảy của tập đoàn công nghiệp than khoáng sản
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam, sản xuất than nguyên khai đạt trên 24 triệu tấn, than sạch thành phẩm đạt trên 22 triệu tấn, tiêu thụ than đạt gần 23 triệu tấn.
Trong đó, than tiêu thụ trong nước đạt 21,38 triệu tấn, than xuất khẩu là 866.
Trong những tháng cuối năm 2017, ngành than tiếp tục điều hành sản xuất theo khả năng tiêu thụ hàng tháng, phấn đấu giảm tồn kho tối thiểu 500.000 tấn than các loại.
Và nghiên cứu phương án sản xuất hợp lý, phù hợp với cung cầu của thị trường. Trong phần tin tiếp theo, các địa phương khắc phục khó khăn trong năm học mới. Hòa chung không khí rộn ràng ngày khai trường.
Trên cả nước, các địa phương gặp khó khăn do thiên tai cũng đã kịp thời khắc phục các tồn tại, kịp thời đón năm học mới. Tại rốn lũ Phìn Ngan, huyện Bát Xát.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Địa phương và sự giúp đỡ của các tổ chức cá nhân nên công tác khắc phục hậu quả đã nhanh chóng hoàn thành. Năm học 2017-2018, tỉnh Lào Cai có hơn 195.000 học sinh ở 650 cơ sở giáo dục, trong đó có 119 trường triển khai thực hiện mô hình trường học mới cấp trung học cơ sở. Trong dịp nghỉ hè, ngành giáo dục và đào tạo Lào Cai đã tập huấn cho hơn 600 hiệu trưởng, giáo viên của các trường về phương pháp tổ chức dạy học.
Các hoạt động giáo dục trung học cơ sở theo mô hình trường học mới, bảo đảm chất lượng cho công tác giảng dạy.
Còn tại vùng lũ như Vĩnh Hòa, Tân An, Tân Thạnh, Vĩnh Sương thuộc thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Chính quyền địa phương đã chuẩn bị cơ sở vật chất, chỉnh trang lại trường lớp, huy động học sinh tới lớp cơ bản đã thực hiện xong.
Các phương án bảo đảm an toàn cho học sinh vùng lũ cũng được chuẩn bị kỹ càng, sẵn sàng ứng phó khi có nước dâng cao, bảo đảm điều kiện đưa đón học sinh đến lớp an toàn đông đủ.
Đây là một trong những điểm trường nằm ở khu vực cồn thuộc vùng lũ thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Hàng năm, thời điểm bắt đầu năm học mới cũng là thời điểm mùa nước nổi lên cao.
Các em học sinh ở đây được bố trí lịch tiệu trường sớm hơn so với quy định.
Hơn một tuần nay, thầy và trò ở các điểm trường này đã bắt đầu lịch ôn tập đầu năm để chuẩn bị sẵn sàng cho một năm học mới 2016.
Nói chung ở cái điểm phụ ở đây á, hàng năm thì vào mùa nước lũ á, thì nước có dâng lên cao, nhưng mà các em nó học rất là đều.
Cái thứ nhất là các em học rất đều, cái thứ hai nữa là về công tác ở địa phương cũng có chuẩn bị.
Như trường học cũng có kết hợp địa phương chuẩn bị cho các em nó đưa rước.
Nếu trường hợp mà nước mà lũ mà dâng cao.
Năm nay, theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn, thì mùa nước nổi ở đồng bằng sông Cửu Long về sớm và cao hơn mọi năm.
Chính vì vậy, ngay từ đầu năm, cùng với việc tập huấn chuyên môn cho giáo viên, các trường, ngành giáo dục.
Thì việc huy động học sinh vùng lũ đến lớp đúng thời điểm cũng được địa phương quan tâm.
Các điểm trường đã phối hợp cùng chính quyền địa phương, hội khuyến học, tuyên truyền rộng khắp.
Để các bậc cha mẹ quan tâm và chuẩn bị tốt cho con em mình vào năm học mới.
Là ở những nơi bị ảnh hưởng bởi lũ về sớm.
Hiện nay thì học sinh nghèo thì nó có hội khuyến học của xã hỗ trợ cho mỗi em.
Vậy là 10 quyển tập với một cái bộ quần áo đồng phục là trên 100 ngàn.
Hiện tại ở các huyện đầu nguồn của đồng bằng sông Cửu Long.
Thời điểm này mùa nước nổi đang về.
Với sự chuẩn bị chu đáo về mọi mặt, thầy và trò vùng lũ đầu nguồn Tân Châu An Giang nói riêng.
Và đồng bằng sông Cửu Long nói chung đã không còn lo lắng, an tâm.
đón mọi người về
Đón một năm học mới an toàn với rộn ràng niềm vui và thắng lợi.
Mặc dù còn gặp nhiều khó khăn nhưng cùng với hàng triệu học sinh trên cả nước.
Tỉnh Phú Thọ đã kịp thời sửa chữa, xây mới hơn 1.000 phòng học đón chào năm học mới.
Năm học 2017-2018, tỉnh Phú Thọ xác định nhiệm vụ trọng tâm.
Đó là tập trung giả soát, quy định lại mạng lưới trường, lớp học.
Nâng cao chất lượng đội ngũ giáo viên và cán bộ quản lý.
Tiếp tục đổi mới chương trình giáo dục mầm non, phổ thông.
Đẩy mạnh định hướng nghề nghiệp và phân luồng trong giáo dục phổ thông.
Điều chỉnh nội dung dạy học trong chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông hiện hành.
Xây dựng kế hoạch giáo dục nhà trường theo hướng tinh giản.
Từng bước tiếp cận chương trình giáo dục phổ thông mới để phục vụ cho năm học mới.
Ngành giáo dục đào tạo tỉnh Phú Thọ đã xây mới và sửa chữa hơn 1.000 phòng học.
Do ảnh hưởng của mưa lũ khiến việc khai giảng năm học mới của thầy và trò tỉnh Lai Châu gặp nhiều khó khăn.
Thậm chí có xã, thầy và trò phải vượt suối để dự lễ khai giảng năm học mới.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã đang bị cô lập Nậm Tra, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Đây là đoạn đường duy nhất của xã Nậm Trà có thể đi lại bằng xe máy.
Do mưa lũ nên các tuyến đường liên bản và trung tâm của xã.
Nậm Trà đều bị sạt lở gây cô lập nhiều điểm bản.
Các thầy cô giáo phải lặn lội vượt qua những cung đường độc đạo.
Nhiều đoạn đường phải khênh xe và vượt suối để đến vận động các em học sinh tựu trường đúng ngày khai giảng chung của cả nước.
Riêng trường tiểu học Nậm Chà là cực kỳ khó khăn.
Khi đi đón các con đến học là chúng tôi phải từ 3 đến 5 giáo viên.
Phải khiêng xe và lội suối đủ các kiểu để đưa các con đến trường để kịp thời vào năm học mới.
Do năm nay cả ba điểm trường mầm non, tiểu học và trung học cơ sở khai giảng cùng một địa điểm nên các em học sinh của trường trung học cơ sở phải giúp nhau bám vào dây lôi thuyền qua suối dữ.
Mặc dù kiến nghị nhiều, song cây cầu giúp học sinh thoát cảnh mong manh vượt suối vẫn cần sự giúp sức của các nhà hảo tâm.
Và sự chú trọng đầu tư trọng điểm của chính quyền địa phương.
Trong năm học vừa qua, dù khó khăn về cơ sở vật chất đều tạm bợ.
Nhưng thầy cô giáo và trò các trường học ở Nậm Trà vẫn vượt khó hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Sự cố gắng của tập thể các thầy cô giáo và học sinh Nậm Trà là đáng ghi nhận.
Đặc biệt trong hoàn cảnh khó khăn vẫn vượt khó huy động học sinh bảo đảm đúng thời gian và tiến độ để kịp khai giảng năm học mới 2017-2018. Bước vào chuẩn bị cho lễ khai giảng năm học mới, đơn vị.

Là kết hợp để vận động các em học sinh ra lớp để đảm bảo cho cái buổi mà khai giảng hôm nay.
Cơ bản là đạt 99% các em đã có mặt ở buổi dự buổi khai giảng ngày hôm nay.
Do mưa lũ, hiện tại Nậm Trà vẫn chỉ còn duy nhất một cách để đến là vượt dòng Đà Giang.
Còn tất cả các con đường lên trung tâm xã đều bị cô lập.
Điều mong ước của thầy và trò Nậm Cha là tiến độ thi công con đường lên xã sớm hoàn thành.
và có cơ hội để đạt được cơ hội
Giúp các em qua sông suối để đến trường.
Cháu Rơ Châm Hơ Bình, dân tộc Gia Rai ở làng Tung, xã Ia, biên giới Ia Nan, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Thuộc diện hộ nghèo, cha mất sớm.
Sáng sớm tinh mơ, cháu Hơ Bình đã háo hức dậy chuẩn bị cho năm học mới.
Chưa đến 6 giờ sáng, cháu đã sẵn sàng để tới trường.
Do đường đi lại khó khăn, mẹ lại bị tàn tật.
Cháu Hơ Bình được các cán bộ của đồn biên phòng Yên An tới giúp trở tới trường.
Gia đình chúng tôi cảm ơn bộ đội biên phòng nhiều lắm.
Gia đình tôi rất khó khăn, nhờ bộ đội biên phòng giúp đỡ mà con tôi duy trì được việc học.
Cháu học cũng khá, gia đình tôi rất vui và cảm ơn rất nhiều.
Cùng với toàn thể tập thể cán bộ đã đóng góp cũng như là giúp đỡ các cháu.
Có hai cháu người Việt Nam và một cháu Campuchia.
Ngoài sự giúp đỡ bằng vật chất hàng tháng là mỗi cháu là 500.000.
Ngoài ra thì còn giúp đỡ đối với những cháu ở xa.
Thì đơn vị bố trí cũng như cử cán bộ anh em xuống giúp đỡ đưa cháu đến trường.
Hơ Bình cũng là một trong 48 em học sinh được Bộ đội Biên phòng tỉnh Gia Lai hỗ trợ giúp đỡ trong chương trình.
Nâng bước chân em đến trường được triển khai tại 7 xã biên giới trong suốt nhiều năm qua.
Từ đó đã tạo điều kiện cho các em học sinh người đồng bào dân tộc thiểu số.
Còn nhiều khó khăn được đến với con chữ.
Tuy nhiên, do địa bàn rộng, đời sống còn thấp.
Khiến việc duy trì sĩ số các em học sinh ở vùng biên giới này vẫn còn là điều trăn trở.
Nhiều thầy cô giáo là phải vượt đường rừng 4-5 cây số để đến tận nhà để mà vận động học sinh ra lớp.
Nhưng mà năm vừa rồi thì cũng nhà trường cũng làm rất là nhiều việc.
Cho nên là năm vừa rồi thì có 6 học sinh bỏ học.
Năm học này, toàn tỉnh Gia Lai có gần 383.000 học sinh.
Theo học tại hơn 830 trường, từ bậc mầm non đến trung học phổ thông.
Tăng khoảng 3 học sinh so với năm học trước.
Tại nhiều nơi, xác định được đặc thù của vùng sâu vùng xa.
Ngành giáo dục cùng với cả hệ thống chính trị đã tập trung mọi nguồn lực.
Để đảm bảo các điều kiện cho học sinh tới lớp.
Tập trung vận động học sinh đến lớp, hạn chế tình trạng học sinh bỏ học.
Thưa quý vị và các bạn, khoảng 11 giờ ngày năm tháng 9.
Tại ấp An Bình, xã Bình An, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Đã xảy ra vụ cháy tàu cá, ước tính thiệt hại hơn 2 tỷ đồng.
Theo đó, tàu cá do bà Hồ Văn Hương, ngụ ở phường Vĩnh Bảo.
Thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang làm chủ.
Bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Sau khi phát hiện vụ cháy, lực lượng chữa cháy địa phương và cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Kiên Giang.
Đã có mặt để dập lửa, tuy nhiên toàn bộ phần thân tàu đã bị cháy rụi.
Nguyên nhân ban đầu của vụ cháy được xác định là do thợ hàn bất cẩn trong lúc sửa chữa tàu gây ra hỏa hoạn.
Từ đầu tháng 8 đến nay, bà con ngư dân ở vùng biển Quảng Ngang, tỉnh Quảng Trị.
Vui mừng và phấn khởi khi chúng lớn mùa ruốc biển hay còn gọi là khuyết biển.
Đặc biệt là bà con ngư dân đã biết sử dụng tốt tiền bồi thường sự cố môi trường biển.
Để thay đổi cách làm nên vừa được mua vừa đánh bắt có hiệu quả.
Anh Nguyễn Văn Hùng ở thôn Đông Luật, xã Vĩnh Thái, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Rất phấn khởi bởi chỉ trong vòng hơn một tuần, anh đã đánh bắt được 5 đến 6 tấn ruốc biển.
Trừ chi phí, anh Hùng thu lãi hơn 10 triệu đồng. Nói chung là 3-4 năm là không có nữa.
Bình quân mỗi chuyến biển của ngư dân xã Vĩnh Thái, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Thu về từ 600 đến 800 kg, người cao nhất cũng đạt hơn 1 tấn ruốc biển.
Với giá bán như hiện nay, 1 kg ruốc là 3.000 đồng.
Mặc dù giá có rẻ nhưng ngư dân cũng thu được hơn 2 triệu đồng mỗi chuyến đi biển.
Tính đến thời điểm này, mới chỉ đầu vụ nhưng ngư dân tỉnh Quảng Trị đã đánh bắt được hơn 1.500 tấn ruốc biển.
Riêng xã Vĩnh Thái, huyện Vĩnh Linh đánh bắt được hơn 700 tấn ruốc biển.
Sau khi là có cái bà con tiếp cận được cái nguồn kinh phí được đền bù của từ là Công Phú Xá.
Bà con đã tập trung là mua sắm thêm ngư lưới cụ và đặc biệt là đóng thêm cái thuyền mới để thay thế cho thuyền cũ.
Và bà con chủ động để tích cực là bám biển để là khi mà có hải sản xuất hiện.
Thì đã kịp thời để đánh bắt khai thác để thu nhập, để ổn định đời sống. Và điều đáng mừng là năm nay thì cũng.
Mùa ruốc vào vụ đã góp phần giải quyết việc làm cũng như tăng thêm thu nhập cho các lao động vùng biển.
Giúp bà con ngư dân trang trải cuộc sống và sắm sửa cho con em bước vào năm học mới.
Bình Nhưỡng tiến hành vụ thử bom H vừa qua có nguy cơ sụp đổ. Bom nhiệt hạch hay còn gọi là bom H hay bom hydro được phát triển bắt đầu từ thập niên 1900.
Nó được thiết kế gồm hai tầng, trong đó tầng sơ cấp là một quả bom phân hạch.
Và tầng thứ cấp là nhiên liệu sử dụng cho phản ứng nhiệt hạch.
Cùng với bom nguyên tử hay còn gọi là bom A.
Bom nhiệt hạch hiện là vũ khí sát thương khủng khiếp nhất do con người tạo ra.
Việc Triều Tiên tuyên bố thử thành công bom H làm cả thế giới lo ngại.
Và Bình Nhưỡng đang tiến gần tới việc chế tạo đầu đạn nguyên tử có thể gắn trên tên lửa.
Tầm xa và có khả năng vươn tới lãnh thổ nước Mỹ.
Vụ thử nghiệm có phải là bom H hay không không quá quan trọng.
Vấn đề là chương trình hạt nhân của Triều Tiên đã đạt đến mức độ nghiêm trọng.
Đó là điều mà cộng đồng quốc tế đang quan tâm hiện nay.
Năm 1954, Mỹ đã thử một quả bom nhiệt hạch tại đảo san hô Bikini thuộc quần đảo Marshall.
Quả bom này có sức công phá cao gấp 1.000 lần so với bom nguyên tử rơi xuống Hiroshima của Nhật Bản.
Các chuyên gia cho rằng có nhiều chứng cứ cho thấy.
Bình Nhưỡng đã phát triển thành công bom nhiệt hạch.
Hoặc ít nhất cũng đã tiến gần tới việc sở hữu loại bom này. Động thái này rất có ý nghĩa về mặt công nghệ, một bước tiến lớn của Triều Tiên, chúng ta biết ngày này sẽ đến, nhưng không nghĩ nó nhanh như vậy.
Nếu được xác nhận, việc Bình Nhưỡng phát triển thành công bom nhật hạch.
Đã khiến giới học giả lo ngại về những hậu quả kinh khủng của vũ khí hạt nhân.
Và cuộc chạy đua vũ trang tên lửa.
Vấn đề tiền lương lao động đã trở thành điểm gây bất đồng giữa đại diện.
Canada, Mexico và Mỹ tại vòng đàm phán thứ hai về hiện đại hóa Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ.
NAFTA diễn ra tại Mexico. Trong khi Mỹ muốn thắt chặt các tiêu chuẩn lao động trong hiệp định.
Thì các doanh nghiệp Mexico dường như lại đang tìm cách phản kháng trước bất kỳ nỗ lực nào.
Nhằm siết chặt các tiêu chuẩn lao động cũng như nhằm thuyết phục Mexico tăng lương.
Mỹ và Canada đều cho rằng chi phí nhân công rẻ ở Mexico đã khiến quốc gia này có lợi thế hơn.
Về thu hút đầu tư.
Canada cho hay trong trường hợp Mexico không nhất trí cải thiện mức lương của người lao động.
Thì khi đó cần loại bỏ NAFTA.
Trái lại, giới chức và doanh nghiệp Mexico phản đối những đòi hỏi cân bằng mức lương.
Của người lao động trong khu vực Bắc Mỹ.
Hội đồng Nông nghiệp Quốc gia Mexico khẳng định mở rộng thương mại và không can thiệp vào thị trường.
Lao động của mỗi quốc gia là cách tốt nhất để khu vực phát triển kinh tế.
Ngoài ra, các nhà lãnh đạo doanh nghiệp Mexico cho rằng việc hội nhập và tham gia của Mexico.
Vào chuỗi cung ứng Bắc Mỹ đã và đang làm tăng khả năng cạnh tranh của khu vực này.
Hôm qua, Tổng thống Nga Vladimir Putin cảnh báo bất kỳ quyết định nào của Mỹ liên quan đến việc.
Cung cấp các vũ khí phòng thủ cho Ukraine sẽ làm dấy lên một cuộc xung đột ở miền đông Ukraine.
Và có khả năng khiến những đối tượng thân Nga mở rộng chiến dịch tại đây.
Trả lời câu hỏi về khả năng Mỹ cung cấp các vũ khí hạng nặng cho Ukraine.
tổng thống nga putin cho biết mỹ sẽ cung cấp các vũ khí hạng nặng cho ukraine
Quyết định đối tượng bán hoặc chuyển giao vũ khí.
Song ông Putin cũng cảnh báo phải thận trọng trước hành động này.
Ông Putin nêu rõ việc chuyển giao vũ khí tới một khu vực xung đột chỉ khiến tình hình xấu hơn.
Và những đối tượng ly khai thân Nga có thể mở rộng chiến dịch và rất khó có thể tưởng tượng họ sẽ đáp trả như thế nào.
Bên cạnh đó, Tổng thống Nga tiết lộ.
Moscow có ý định thảo một nghị quyết trình lên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đề nghị các lực lượng gìn giữ hòa bình của tổ chức này được điều tới miền đông Ukraine.
Nhằm bảo vệ những giám sát viên về lệnh ngừng bắn thuộc Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu hoạt động tại đây.
Trung tâm Bão nhiệt đới quốc gia Mỹ đã phát cảnh báo trên khu vực trải dài từ biển Caribe đến bang Florida.
Trong khi cơn bão nhiệt đới Irma đã mạnh lên cấp 4, cấp nguy hiểm với sức gió lên tới 215 km trên giờ.
Báo trong 24 giờ tới, bão Irma sẽ tiếp tục mạnh lên và đi qua nhiều nước Caribe.
Trong đó có Cộng hòa Dominicana.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và đăng ký kênh của chúng mình
Haiti cũng ban bố cảnh báo sớm về một trận bão lớn có thể đổ bộ lên nước này.
Trong vòng 3 ngày tới, đồng thời cảnh báo nguy cơ xảy ra lở đất và lũ lụt. Nữ phi hành gia Peggy Whitson của cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA.
Đang giữ kỷ lục về thời gian sống trong vũ trụ với tổng cộng 665 ngày.
Bà cũng là nữ chỉ huy đầu tiên của trạm vũ trụ quốc tế ISS và giữ kỷ lục đi bộ ngoài không gian lâu nhất.
Nữ phi hành gia Winston, 57 tuổi, là nữ phi hành gia lớn tuổi nhất trong lịch sử khám phá không gian của con người.
Bà Winston vừa hoàn tất sứ mệnh tại ISS và trở về trái đất sau 288 ngày.
Tại đó. Trước khi trở thành phi hành gia vào năm 1997, nữ tiến sĩ hóa sinh làm công việc nghiên cứu khoa học tại NASA trong 7 năm.
Theo những gì bà cập nhật trên trang Facebook của mình, trong sứ mệnh mới nhất trên ISS.
Winston tiến hành các thí nghiệm với tế bào gốc của người, các mẫu máu và trồng nhiều loại cải thảo.
Cũng trong ngày hôm nay, Hải quân Hàn Quốc đã diễn tập bắn đạn thật quy mô lớn tại vùng biển phía đông nước này.
Nhằm thể hiện khả năng sẵn sàng đáp trả.